Theo kế hoạch, ngày hôm nay ngày 20 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo của cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và các bị cáo khác.
Trong vụ mua chế phẩm Redoxi 3C xử lý ô nhiễm nước hồ.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 6.
Theo đơn kháng cáo của cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Bản án sơ thẩm tuyên bị cáo phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ là không đúng.
Nên bị cáo đã có đơn kháng cáo kêu oan.
Bị cáo Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ Arctic cũng có đơn kháng cáo.
Trước đó từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên án phạt bị cáo Nguyễn Đức Trung 8 năm tù, bị cáo Nguyễn Trường Giang 4 năm tù, 4 năm 6 tháng tù.
Và bị cáo Võ Tiến Hùng 4 năm.